Tại Hậu Giang, cùng với việc nâng cao mức cảnh báo cháy rừng từ cấp thấp nhất lên cấp cao nhất của cơ quan chuyên môn.
Thì công tác phòng cháy chữa cháy rừng đang được xem là vấn đề cấp bách hiện nay.
Các ngành chức năng của tỉnh và các địa phương đã tích cực tuyên truyền triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm giúp cho người dân ở khu vực có rừng nâng cao ý thức cảnh giác về phòng chống cháy rừng.
Để bảo vệ rừng và bảo vệ tài sản của nhân dân.
Toàn tỉnh Hậu Giang hiện có hơn 5.500 hecta đất lâm nghiệp, trong đó 2.585 hecta có rừng.